Ngày 4 tháng 11, Tòa án Nhân dân huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Trần Văn Đồng Em, 32 tuổi, ngụ ấp Vĩnh Hòa, xã Vĩnh Thanh, huyện Phước Long.
Về tội làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Theo cáo trạng, ngày 4 tháng 7, Đồng em cùng với hai tài xế điều khiển xe tải đến vựa tôm.
Của một người dân ở xã Bình Minh, huyện Vĩnh Thuận, tỉnh Kiên Giang.
Để vận chuyển tôm càng xanh đến chợ đầu mối Bình Điền, thành phố Hồ Chí Minh.
Tại đây Đồng Em tiếp xúc với nhiều tiểu thương rồi quay trở về vựa tôm nhưng không khai báo y tế.
Sau đó Động Em đi nhiều nơi ở huyện Hồng Dân, Phước Long của tỉnh Bạc Liêu.
Và huyện Vĩnh Thuận, tỉnh Kiên Giang.
Ngày 7 tháng 7, Đồng Eo có biểu hiện sốt nên đến trung tâm y tế huyện Phước Long khai báo y tế.
Và có kết quả xét nghiệm dương tính với sars cov hai.
Bị cáo làm lây lan dịch bệnh cho dì vợ và làm ảnh hưởng đến 116 người, gồm 26 người cách ly tập trung và 90 người cách ly y tế tại nhà. Tòa án Nhân dân huyện Phước Long nhận định.
Do thiếu ý thức và xem thường pháp luật, bị cáo Trần Văn Đồng Em không tuân thủ đúng quy định.
Về phòng chống dịch, làm lây lan dịch bệnh cho người khác nên đã tuyên phạt 1 năm 6 tháng tù.